Sự cố sạt 50 m bãi sông khu vực hạ lưu kè An Điền, xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương không chỉ khiến mất hoa màu mà còn tiềm ẩn mất an toàn cho người dân có diện tích sản xuất nơi đây.
Điểm sạt lở bắt đầu từ vị trí K0 55 đến K0 105, đê hữu sông Lai Vu.
Sự cố sạt 50 mét bãi sông nơi đây đã khiến gia đình anh Nguyễn Đình Sáu mất 2 sào cà rốt đang trong thời kỳ thu hoạch, thiệt hại hàng chục triệu đồng. Cây hoa màu này của mình thì nói đúng là cũng chỉ biết là nó.

Theo tôi nhớ là 7 trường hợp, còn năm 20 thì mới triển khai.
Theo hạt quản lý đê huyện Nam Sách, nguyên nhân dẫn đến sạt lở là do địa chất và tình trạng khai thác cát trái phép.
Chính quyền địa phương đã cắm biển báo và cử cán bộ kỹ thuật thường xuyên theo dõi diễn biến sự cố.
Đồng thời có biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân có diện tích sản xuất tại khu vực này.